Cùng theo dõi bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu sẽ là một thông tin đến từ Cà Mau. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt giữ đối tượng Tạ Văn Hải, trú tại thành phố Cà Mau về hành vi cưỡng đoạt tài.
Gần đây, Tạ Văn Hải thường xuyên dùng sim giác gọi điện đe dọa uy hiếp tinh thần ông Trần Văn Toàn.
Bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm, cho rằng có người thuê Hải để gây thương tích đối với ông Toàn.
Nếu đưa 20 triệu đồng cho Hải thì sẽ bỏ qua.
Nhận được đơn trình báo của nạn nhân, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Hải đang nhận tiền trong quán cà phê.
Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đã bất ngờ tiến hành kiểm tra.
Cửa hàng bách hóa tổng hợp Tí Béo do bà Trần Thị Huệ làm chủ.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện một lượng lớn hàng cấm và hàng nhập lậu.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 3.000 bao thuốc lá ngoại.
Ngoài ra còn có hơn 80 chai rượu nhập ngoại, 23 nồi cơm điện, 5 máy xay sinh tố và gần 200 cây đèn pin các loại do nước ngoài sản xuất.
Chủ cửa hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng nói trên.
Tại km 19 quốc lộ 39B thuộc địa phận xã An Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Tổ công tác thuộc công an huyện Tiền Hải vừa kiểm tra một xe ô tô khách thu giữ 15 kg pháo nổ.
Ngay sau khi phát hiện tăng vật, lực lượng công an đã vận động Nguyễn Thị Ánh, sinh năm 1965.
Là vợ của Trần Quốc Túy, chủ xe ô tô, tự giác giao nộp thêm 8,5 kg pháo các loại.
Vào khoảng 10 giờ sáng.
Nay, hàng chục người có mặt tại quán cà phê Đà Lạt Phố trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã bị một phen hoảng loạn khi nhìn thấy ngọn lửa bùng phát dữ dội phía ngoài cổng ra vào.
Thời điểm trên, nhóm thợ hàn đang thi công biển quảng cáo phía trước quán cà phê Đà Lạt Phố.
Thì bất ngờ tia lửa bắn vào những vật dụng dễ cháy xung quanh.
Khiến ngọn lửa bùng phát lan sang một cửa hàng bên cạnh.
Nhiều người đã huy động bình chữa cháy dập lửa nhưng không được.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 3 đã điều động 6 phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 15 phút sau, vụ cháy được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng sau đó đã phong tỏa hiện trường để làm rõ vụ việc.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Đức Liễu.
Huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước khiến hai người tử vong.
Theo một số nhân chứng, hai nam thanh niên chưa rõ danh tính điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Nông, khi đang đổ dốc cầu 38 do chạy với tốc độ rất cao.
Đã lấn đường và tông trực diện vào xe tải đang lưu thông chiều ngược lại.
Cú tông quá mạnh khiến hai nam thanh niên văng khỏi xe và tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy bị hư hỏng hoàn toàn, vụ tai nạn đã làm quốc lộ 14 tắc nghẽn trong khoảng 3 km.
Vào sáng sớm ngày hôm nay tại khu vực huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam lại xảy ra một đợt rung chấn động đất mạnh.
Theo người dân địa phương cho biết.
Đợt rung chấn bắt đầu vào khoảng 7 giờ, kéo dài khoảng 6 giây, làm rung chuyển đồ vật trong gia đình.
Trận động đất này có độ lớn 3,7 độ Richter, xảy ra tại vị trí có tọa độ 15,3 độ Vĩ Bắc, 108,1 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 6,7 km.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ. Xin kính chào tạm biệt.